Tổng cục Quản lý thị trường vừa yêu cầu tăng cường kiểm tra các đơn vị xuất nhập khẩu xăng dầu.
Tổng đại lý, đại lý và các cửa hàng xăng dầu trên toàn quốc để kịp thời phát hiện và ngăn chặn hành vi sản xuất xăng giả.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hành vi sản xuất xăng giả, Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại trong kinh doanh xăng dầu nhằm ổn định trật tự trong kinh doanh xăng dầu.
Chống thất thu thuế và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Đối tượng kiểm tra là các đơn vị xuất nhập khẩu xăng dầu, tổng đại lý, đại lý, cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Các hộ kinh doanh xăng dầu tự phát. Đặc biệt, cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân.
Có hành vi vi phạm trong hoạt động kinh doanh xăng dầu, kiến nghị cơ quan nhà nước có thẩm quyền thu hồi giấy phép.
theo quy định, đồng thời giám sát chặt chẽ các cửa hàng xăng dầu đã bị thu hồi giấy phép.